Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và mạng tin tức truyền hình cáp CNN đã tổ chức lễ ký kết hợp tác tuyên truyền quảng bá giai đoạn hai nghìn.
Với tầm phủ sóng rộng lớn, CNN được kỳ vọng đưa hình ảnh Hà Nội đến với trên 420 triệu hộ gia đình trên khắp thế giới qua nhiều loại hình thông tin của mình.